Hiện nay cả nước có 24 triệu người thuộc nhóm yếu thế của xã hội, trong đó có hơn 6 triệu người khuyết tật.
Riêng người mù và người khiếm thị hơn 3 triệu người.
Làm thế nào để giúp đỡ những người trong nhóm yếu thế để bảo đảm phát triển bao trùm và bền vững giữa phát triển kinh tế xã hội?
Đây là nội dung chính trong lễ phát động vì sự phát triển cộng đồng và sáng kiến cây gậy trắng cho người mù Việt Nam.
Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức sáng nay. Đến dự có đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Phát biểu tại sự kiện, đồng chí Tòng Thị Phóng nhấn mạnh chương trình không chỉ công bố sáng kiến.
Mà còn là một cuộc tổng kết về quá trình thực hiện các chính sách xã hội và đóng góp vào an sinh xã hội.
Theo đó, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã lựa chọn đối tượng là những người khuyết tật để giúp đỡ, chia sẻ.
Trong thời gian tới, Bộ sẽ tập trung lồng ghép việc đáp ứng các nhu cầu, nguyện vọng của người khuyết tật.
Vào quá trình tham vấn, xây dựng chính sách để không ai bị bỏ lại phía sau.
Tại sự kiện, lãnh đạo Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã công bố sáng kiến 1 triệu cây gậy trắng cho người mù Việt Nam.
Với thông điệp cả nước chung tay mang lại hạnh phúc cho người mù.
Theo đó, đối tượng được hưởng lợi là 1 triệu người mù, khiếm thị có nhu cầu sử dụng gậy.
Ưu tiên trước hết ở những người thuộc nhóm yếu thế nhất trong cộng đồng người mù.